Vụ cháy mới nhất tại quận Đống Đa lại một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về vấn đề an toàn cháy nổ tại thủ đô Hà Nội.
Có thể thấy rằng với tốc độ phát triển và xây dựng đô thị tăng nhanh, các khu dân cư trong các đô thị cũ đã được chỉnh trang cải tạo và làm cho bộ mặt đô thị thay đổi.
Tuy nhiên, phía sau sự phát triển đó là những ngõ ngách làng xóm vốn vẫn tồn tại song hành.
Và những khu dân cư như thế đang từng ngày phải sống trong cảnh chật chội, điều kiện đi lại hạn chế và đặc biệt là không hề có hệ thống phòng chống cháy nổ với nguy cơ mất an toàn rất cao.
Hệ thống dây điện chằng chịt, các dãy nhà san sát nhau, đường xá chật hẹp là thực trạng tại hầu hết các con ngõ phố hiện nay.
Người dân thì cũng lo là cháy nổ hoặc là hỏa hoạn.
nhưng mà không có gì
Không biết làm nào được. Tôi chưa thấy bao giờ có phòng hỏa cứu hỏa ở đây cả. Họp khu phố hay là họp tổ chả thấy bao giờ nêu lên cái vấn đề này.
Khi xảy ra cháy thì nói chung là rất là nguy hiểm, người dân rất là lo.
Đây là hệ thống truyền tải điện tại một ngõ nhỏ thuộc phường Bưởi, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Những ngôi nhà san sát nhau và hệ thống dây điện hầu hết đi qua trước cửa nhà của người dân.
Chỉ cần một vụ chập điện nhỏ cũng có thể ảnh hưởng đến cả khu phố.
Người dân lo ngại cháy nổ sẽ xảy ra bất cứ lúc nào nhưng lại chẳng biết làm gì ngoài việc nhắc nhở nhau cẩn thận.
Nhà nọ sát nhà kia rất là dày dặn mà cổng ngõ nó bé.
Thế cho nên là đến lúc mà nó xảy nhỡ ra thì cái hệ thống mà cứu hỏa đến thì rất là khó khăn để đi vào cái ngõ này.
Cho nên là dân chúng tôi cũng rất là lo, bức xúc lại không biết làm nào được cả.
Có thể nói là chúng tôi khẳng định là trong năm 2015, trong số 60 vụ cháy và 60 cái.
Sự cố cháy đó thì nguyên nhân cháy do điện là chiếm cái tỷ lệ rất cao, khoảng 65%.
Trong cái sử dụng điện, rồi trong sử dụng các cái xăng dầu ga, rồi trong việc mà thắp hương thờ cúng và đốt vàng mã.
Thì đây là những cái mà nhu cầu hàng ngày của mọi người đều sử dụng.
Nên là cái nguy cơ mà dẫn đến cháy là rất cao.
thịt hại do hỏa hoạt
Thiệt hại do hỏa hoạn.
Gây ra là rất lớn, do đó trước khi vấn đề chỉnh trang đô thị được đề cập đến.
Thì mỗi người dân nên nâng cao ý thức trong vấn đề phòng chống hỏa hoạn để có thể bảo vệ được chính mình.
Bên cạnh đó, rất cần sự vào cuộc của các cấp, ngành trong quản lý, xây dựng đô thị.